Nhiều năm qua, cộng đồng quốc tế đã cùng chung tay kiểm soát và loại bỏ các chất làm ảnh hưởng suy giảm tầng ozone, góp phần ứng phó với biến đổi khí hậu.
Hưởng ứng Ngày Quốc tế bảo vệ tầng ozone năm 2019, Việt Nam tiếp tục cho thấy những đóng góp cụ thể vào quá trình giảm nhẹ các tác động của biến đổi khí hậu.
Mục tiêu của sự kiện này nhằm tăng cường sự hiểu biết về Nghị định thư Montreal, nâng cao nhận thức và truyền tải các thông điệp về bảo vệ tầng ozone tới các cấp, các ngành, cộng đồng và toàn bộ xã hội.
Trong nhiều năm qua, cộng đồng quốc tế đã cùng chung tay thực hiện các hành động kiểm soát và loại bỏ các chất làm ảnh hưởng, suy giảm tầng ozone, góp phần ứng phó với biến đổi khí hậu.
Đây là dịp để các cơ quan quản lý nhà nước, các tổ chức quốc tế, hội nghề nghiệp, các doanh nghiệp và các bên liên quan trao đổi, thảo luận, có những ý kiến đóng góp, đề xuất sáng kiến cho công tác bảo vệ tầng ozone tại Việt Nam nói chung.
Và loại trừ các chất HCFC, HFC ở Việt Nam nói riêng, theo đúng lộ trình thực hiện Công ước Viên và Nghị định thư Montreal.